Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc đã ghi nhận diễn biến mới.
Theo công bố từ nước này, số ca mắc mới trong 24 giờ vì COVID-19 đã tăng vọt hơn 13.000 ca.
Trong đó có 1.455 ca có triệu chứng và 11.691 ca không có triệu chứng.
Trung Quốc đại lục không ghi nhận bất cứ ca tử vong nào.
Sáng ngày 3 tháng 4, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc công bố báo cáo tình hình dịch bệnh tại nước này.
Cho biết ngày 2 tháng 4, Trung Quốc đại lục có 13.146 ca mắc COVID-19 mới.
Mức cao nhất kể từ đỉnh dịch COVID-19 đầu tiên cách đây 2 năm.
Theo báo cáo trên, làn sóng dịch bệnh hiện nay do sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Đã xuất hiện tại hàng chục tỉnh thành.
Trong số ca mắc mới ghi nhận được, có 1.455 ca có triệu chứng, 11.691 ca không triệu chứng.
Trung Quốc đại lục không ghi nhận bất cứ ca tử vong nào.
Hiện tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Thành phố Thượng Hải của nước này trong một tháng qua đối mặt với đợt bùng phát dịch COVID-19 lớn nhất từ trước tới nay.
Tuần này, chính quyền sở tại áp lệnh phong tỏa gần như toàn thành phố.
Trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục tăng để tiến hành xét nghiệm trên diện rộng.
Truy vết các ca mắc covid mười chín.
Hiện tình hình có chiều hướng thuyên giảm, nhưng chính quyền thành phố kêu gọi người dân.
Kiên nhẫn tiếp tục tuân thủ các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Mặc dù số ca mắc trong ngày tăng cao hơn 13.000, nhưng việc Trung Quốc không ghi nhận thêm ca tử vong nào.
Kể từ 2 ca đã công bố vào giai đoạn đầu của đợt dịch mới nhất giữa tháng 3 năm nay.
Chứng tỏ phương pháp phòng chống dịch mà chính quyền nước này theo đuổi vẫn có hiệu quả đáng kể.
Như chúng tôi đã đưa tin, Thượng Hải là một trong những nơi bùng dịch mạnh nhất trong đợt dịch lần thứ 5 tại Trung Quốc.
Thành phố lớn nhất đất nước tỷ dân đã phải ra lệnh.
Phong tỏa khẩn cấp gần như toàn thành phố để tiến hành công tác kiểm soát dịch.
Mới đây, theo Tân Hoa Xã, thành phố Thượng Hải sẽ tiến hành xét nghiệm nhanh COVID-19 cả thành phố.
Trong ngày 3 tháng 4 và xét nghiệm axit nucleic ngày 4 tháng 4 trong nỗ lực ngăn chặn sự tái bùng phát dịch COVID-19 gần đây.
Gu Qianju, một quan chức Ủy ban Y tế thành phố Thượng Hải cho biết các biện pháp này nhằm loại bỏ hoàn toàn.
Các nguy cơ tiềm ẩn, cắt đứt chuỗi lây truyền, hạn chế sự lây lan của virus và đạt được mục tiêu không COVID.
Zero Covid càng sớm càng tốt.
Ngày 2 tháng 4, Thượng Hải đã phát hiện 438 ca COVID-19 lây nhiễm tại địa phương và 7.788 ca không có triệu chứng.
Vào ngày mà Trung Quốc đại lục ghi nhận 13.146 ca mắc COVID-19 mới.
Tính cả các quốc gia không triệu chứng, mức cao nhất kể từ đỉnh dịch COVID-19 đầu tiên cách đây 2 năm.
Song song với những biện pháp phong tỏa tạm thời và xét nghiệm diện rộng, giới chức và các nhà cung cấp ở Thượng Hải.
Đang chạy đua với thời gian để đảm bảo việc cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày kịp thời cho người dân ở thành phố hơn 24.
Triệu dân này. Các nhà kho tạm được lập để tăng lượng dự trữ rau xanh.
Các nhà kho hiện tại cũng mở rộng tối đa để cung cấp hàng hóa nhanh chóng.
Giới chức địa phương cấp xác nhận cho các công ty vận chuyển để đưa hàng kịp thời đến những khu vực đang thuộc diện phong tỏa.
Trong khi đó, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga ngày 2 tháng 4.
Đã mời tất cả người dân sống ở Hồng Kông làm xét nghiệm nhanh COVID-19 trong giai đoạn 3 ngày từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 4.
Phát biểu họp báo, bà cho biết.
Cuộc xét nghiệm dựa trên tinh thần tự nguyện này không phải là sự thay thế cho kế hoạch trước đó về xét nghiệm toàn thành phố.
Mà là nhằm đánh giá tình hình lây nhiễm dịch và xác định thời điểm tốt nhất cho xét nghiệm diện rộng.
Cũng từ ngày 2 tháng 4, chính quyền Hồng Kông bắt đầu phân phát các túi hỗ trợ phòng dịch.
Trong đó mỗi túi có 20 kit xét nghiệm nhanh đến các hộ gia đình.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga kêu gọi mọi người làm xét nghiệm nhanh và báo cáo kết quả trong vòng 24 giờ nếu dương tính.
Ngày 2 tháng 4, Hồng Kông ghi nhận 2.286 ca mới thông qua xét nghiệm axit nucleic và 2.189 ca khác qua tự xét nghiệm nhanh.